Ngày 15 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã làm việc với bà Đặng Thị Hàn Ni.
Phóng viên báo Sài Gòn Giải Phóng liên quan đến nội dung tố giác bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi vu khống.
Làm nhục người khác, lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Nguyên nhân là do gần đây, bà Nguyễn Phương Hằng trong các livestream của mình thường nhắc đến bà Đặng Thị Hàn Ni.
Với sự cáo buộc bà Ni phản động, tống tiền doanh nghiệp, nói xấu Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông, bảo vệ ông Tất Thành Cang.
Tại buổi làm việc, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác minh nội dung tố cáo, lấy lời khai ban đầu.
Đồng thời, bà Ni đã cung cấp thêm tài liệu điện tử là các video livestream của bà Hằng.
Ngoài ra, bà Ni còn yêu cầu cơ quan điều tra có biện pháp bảo vệ an toàn sức khỏe, tính mạng đối với người tố giác.
Vì trong các buổi livestream, bà Hằng có lời lẽ đe dọa đánh bà Ni.
Theo chia sẻ của nhà báo Hàn Ni, buổi làm việc diễn ra nghiêm túc, khách quan, kiểu mẫu, được ghi âm và ghi hình.
Bà cũng khẳng định tất cả các điều bà Hằng nói về bà trong các buổi livestream là vu khống.
Bà Hằng đã sử dụng hình ảnh vợ chồng bà Ni để xuyên tạc, bịa đặt nhằm làm nhục mình.
Và bày tỏ niềm tin rằng vụ việc sẽ sớm được làm sáng tỏ.